Tiếp nguyên Thủ tướng Lào Thông Sinh Thammavong vào tối qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao nguyên Thủ tướng trước đây cũng như hiện nay đã có nhiều đóng góp to lớn vào việc phát triển và vun đắp mối quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Thủ tướng khẳng định trong chính sách đối ngoại của mình, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn hết sức coi trọng mối quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Và Việt Nam luôn làm hết sức mình để hỗ trợ Lào nhiệt tình, trong sáng và vô tư nhất.
Thủ tướng cũng cho biết không chỉ ở cấp trung ương mà các địa phương của Việt Nam cũng có tình cảm cách mạng tuyệt vời và luôn hỗ trợ hết sức mình cho các địa phương của Lào phát triển.
Điển hình là gần đây, sân bay quốc tế Nọng Khang ở tỉnh Hủa Phăn đã bắt đầu được xây dựng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, nguyên Thủ tướng Thong Sing Thảm Ma Vong là người đã từng gắn bó với Việt Nam trong nhiều năm.
Mong muốn nguyên Thủ tướng sẽ tiếp tục đóng góp vào sự nghiệp phát triển đất nước Lào cũng như vào sự phát triển của mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai nước.